Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự.
Hàng chục đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện và bắt giữ tại một quán karaoke trên địa bàn thị xã Giá Rai.
Thu giữ nhiều tăng vật nghi là ma túy và một khẩu súng ngắn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 23 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có hai đối tượng mang vũ khí trong người.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Nhiều viên nén màu hồng, 5 gói ni lông bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể trong suốt, nghi là ma túy.
Một gói ni lông bên trong có chứa thảo mộc khô nghi là ma túy, một gậy ba khúc bằng kim loại.
Một khẩu súng ngắn và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 18 đối tượng.
Trong đường dây ghi số đề lớn nhất từ trước đến nay ở tỉnh Đắk Lắk.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các tổ công tác của đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đồng loạt kiểm tra bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố.
Và các huyện ở tỉnh Đắk Lắc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt.
Trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng, tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Hai đối tượng Tô Tuấn Khanh chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Bùi Thế Vinh, chú tại huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu xác định Khanh và Vinh là tài xế vận chuyển các thùng keo và nước xử lý.
Từ công ty trách nhiệm hữu hạn nhựa cây Trung Bộ tại tỉnh Bình Dương.
Để giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam thuộc khu công nghiệp Trà Là.
Các đối tượng đã móc nối với đối tượng Trần Thị Lý, chú thị xã Hòa Thành.
Là thủ kho keo công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam để chiếm đoạt số tài sản trên. Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Tang vật tạm giữ là 30 thùng keo và 30 thùng nước xử lý với tổng trọng lượng là 900 kg, tổng giá trị hơn 60 triệu đồng, hai xe ô tô tải. Trong phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
hai đối tượng bị bắt quả tăng khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản

với tổng trọng lượng là chín trăm linh kg tổng giá trị hơn sáu mươi triệu đồng hai xe ô tô tải
Hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn.

các đối tượng đã mắc nối với đối tượng trần thị lý chú thị xã hòa thành
là thủ kho keo công ty trách nhiệm hữu hoạn pohung việt nam để chiếm đoạt số tài sản trên